Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an và Đại học Quốc gia Hà Nội đã tổ chức lễ ký kết quy chế phối hợp giữa Bộ Công an và Đại học Quốc gia Hà Nội.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và Giáo sư Tiến sĩ Lê Quân, Giám đốc Đại học Quốc gia Hà Nội đồng chủ trì buổi lễ.
Cùng dự buổi lễ có đại diện các cơ quan đơn vị của Bộ Công an và Đại học Quốc gia Hà Nội.
Bản quy chế phối hợp gồm 3 chương 9 điều, quy định cụ thể về phạm vi, các lĩnh vực hợp tác, trách nhiệm của các cơ quan trong việc phối hợp triển khai quy chế.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định quy chế phối hợp giữa Bộ Công an và Đại học Quốc gia Hà Nội là căn cứ, cơ sở quan trọng để hai cơ quan phối hợp toàn diện, thường xuyên, chặt chẽ, hiệu quả hơn nữa trên tất cả các mặt công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự trong các hoạt động giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ và hợp tác quốc tế.
Sau buổi lễ ký kết, lãnh đạo Bộ Công an sẽ chỉ đạo các cơ quan liên quan cụ thể hóa, thực hiện nghiêm túc hiệu quả quy chế phối hợp, định kỳ cùng Đại học Quốc gia Hà Nội đánh giá kết quả thực hiện và thống nhất kế hoạch phối hợp cụ thể trong thời gian tiếp theo.
Cũng tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao tặng kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc cho các đồng chí thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội đã có nhiều đóng góp trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì cuộc họp ban soạn thảo, tổ biên tập về dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Hiện bố cục dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở đã được chỉnh lý, còn 31 điều và 5 chương. So với trước đây, hiện dự án luật có 8 nội dung lớn được điều chỉnh.
Nhiều nội dung được các đại biểu quan tâm và cho ý kiến về vị trí chức năng.
Về tuyển chọn, bố trí, sử dụng lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, về quan hệ công tác phối hợp, về tính tự nguyện, tự quản và về nhiệm vụ.
Sự cố thiên tai. Lực lượng Công an Nhân dân cũng tích cực triển khai các hoạt động hợp tác quốc tế về phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Lần đầu tiên cử đoàn công tác tới làm nhiệm vụ quốc tế tại một khu vực xảy ra thảm họa ở rất xa lãnh thổ Việt Nam.
Tại hội nghị, đại diện Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố, công an các đơn vị địa phương đã nêu rõ thực trạng.
Đồng thời chỉ ra những tồn tại, hạn chế và đề xuất phương hướng, giải pháp khắc phục nhằm tiếp tục nâng cao hiệu quả trong công tác ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh, thời gian tới, cùng với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, công an các đơn vị địa phương phải tiếp tục phát huy vai trò xung kích.
Tuyến đầu trên mặt trận phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và vai trò nòng cốt trong công tác phòng thủ dân sự, bảo đảm phù hợp với nhiệm vụ chính trị và tình hình thực tế của đơn vị địa phương.
Nhân dịp này, Bộ Công an tặng bằng khen cho 11 tập thể, 17 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Chiều nay tại Hà Nội, Cụm thi đua số 1 Bộ Công an đã tổ chức sinh hoạt chính.
Trị với chủ đề 75 năm khắc ghi lời Bác.
Đây là sự kiện nằm trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 75 năm ngày Bác Hồ nêu 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân 11 tháng 3 năm 1948, 11 tháng 3 năm 2000.
Cục An ninh Đối ngoại, đơn vị Cụm trưởng Cụm thi đua số 1 Bộ Công an cùng các đại biểu đã cùng nhau ôn lại cuộc đời, sự nghiệp, hoạt động cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nghiên cứu nội dung, ý nghĩa sâu sắc của 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân nói chung.
Lực lượng an ninh nói riêng.
Cụm thi đua số 1 Bộ Công an gồm các đơn vị trong khối an ninh có truyền thống anh hùng và bề dày thành tích trong công tác và chiến đấu.
Nhiều năm qua, các đơn vị trong cụm thi đua số 1 luôn gương mẫu đi đầu trong công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng, không ngừng học tập, phấn đấu, tu dưỡng, rèn luyện.
Thực hiện nghiêm túc 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, luôn nêu cao tinh thần cảnh giác, mưu trí dũng cảm, sẵn sàng chiến đấu hy sinh quên mình.
Để bảo vệ sự bình yên của Tổ quốc, hạnh phúc của nhân dân.
Phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang, mỗi cán bộ chiến sĩ các đơn vị trong cụm luôn ghi nhớ và thực hiện chân lý công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Danh dự là điều thiêng liêng nhất, luôn thống nhất ý chí và hành động, nêu cao tinh thần trách nhiệm phục vụ nhân dân, gắn bó máu thịt với nhân dân.
Xây dựng cụm thi đua số 1 là một tập thể đoàn kết, gắn bó, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng với niềm tin mà Đảng, ngành và nhân dân giao phó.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
Sự đánh giá của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với vai trò của người phụ nữ đã được chứng minh trong những trang sử oai hùng, đấu tranh dựng nước và giữ nước của dân tộc Việt Nam.
Trong đó với truyền thống anh hùng bất khuất, trung hậu đảm đang, 40 năm qua phụ nữ công an nhân dân.
Đã có nhiều đóng góp xứng đáng trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Là hội trưởng đầu tiên của Hội Phụ nữ Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an, Đại tá Lương Thúy Bình vẫn nhớ như in ngày 8 tháng 3 năm 1983.
Ban chấp hành Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam ra quyết định số 14 về việc thành lập tổ chức Hội Phụ nữ Bộ Nội vụ là đơn vị hội trực thuộc Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Ghi dấu phụ nữ trong lực lượng vũ trang có một tổ chức tương đương với các tỉnh, thành hội, triển khai các phong trào thi đua và nhiệm vụ trọng tâm của hội tới toàn thể hội viên.
Đây là một cái nguyện vọng rất chính đáng và là một cái nguyện vọng mà rất là sâu lắng ở trong chị em phụ nữ Bộ Công an, là vì là nếu mình được thành lập Hội Phụ nữ Bộ Công an là tương đương các tỉnh thành hội.
Thì mình sẽ được Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam chỉ đạo trực tiếp. Ngoài cái chỉ đạo của Đảng ủy Bộ Nội vụ rồi thì còn sự chỉ đạo trực tiếp.
Của Trung ương Hội về những vấn đề về giới, về những vấn đề về liên quan đến phụ nữ, cho nên rất có lợi cho chị em.
Và cũng từ đó, ngày 8 tháng 3 là ngày thành lập Hội Phụ nữ Bộ Công an.
Trải qua 40 năm với 9 kỳ đại hội, bám sát sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Đoàn Chủ tịch Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, Hội Phụ nữ Bộ Công an đã không ngừng phát triển, trưởng thành về mọi mặt.
Số lượng hội viên tăng từ 5.000 hội viên lên đến gần
Hội viên so với ngày đầu thành lập. Bộ máy tổ chức hội luôn được quan tâm, kiện toàn, phù hợp với tình hình và yêu cầu nhiệm vụ công tác ở từng giai đoạn cách mạng.
Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an luôn luôn đánh giá cao vai trò, vị trí của tổ chức hội cũng như là hoạt động của Hội Phụ nữ các cấp trong Công an Nhân dân.
Thời gian tới, nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự đặt ra hết sức nặng nề.